Phong trào đóng tàu cá vỏ thép và composite công suất lớn theo Nghị định 67 của Chính phủ.
Đang được ngư dân tỉnh Phú Yên hưởng ứng mạnh mẽ.
Tuy nhiên đến nay vẫn chưa có cơ sở nào đáp ứng tiêu chuẩn đóng các loại tàu này.
Vì vậy, tỉnh Phú Yên đang khuyến khích tạo điều kiện thuận lợi.
Để các doanh nghiệp đầu tư xây dựng các nhà máy đóng tàu hiện đại, đáp ứng nhu cầu của ngư dân.
Trung bình mỗi năm, ngư dân Phú Yên đóng mới từ 70 đến 100 tàu cá.
Cộng với khoảng 300 đến 500 tàu cá trong và ngoài tỉnh có nhu cầu sửa chữa.
Tuy nhiên, Phú Yên mới có hai cơ sở đóng mới, sửa tàu thuyền đạt tiêu chuẩn.
Theo ngư dân, tiền vay vốn đóng tàu cá theo Nghị định 67 quá lớn.
Có tàu hơn 18 tỷ đồng nên cần thiết phải tìm đến các cơ sở hiện đại, kinh nghiệm mới yên tâm.
Vì vậy, việc Phú Yên có một cơ sở đóng mới, sửa chữa tàu cá hiện đại là vô cùng cấp thiết hiện nay.
Mà đi lại thì thời gian ra ngoài đó thì nó nói với anh là quá xe thì quá trắc trở rồi.
Tốn kém thời gian, kinh phí cũng tốn nhiều.
Ở đây nếu có thì quá thuận lợi rồi, nếu được cái bến tàu mà sửa chữa đóng lớn như vậy.
Thì quá thuận lợi cho bà con ngư dân chúng tôi rồi.
Giải quyết nhu cầu của các ngư dân, bên cạnh tiếp tục tạo điều kiện cho các cơ sở đóng.
Và sửa chữa tàu thuyền trước đây phát triển, tỉnh Phú Yên đang triển khai dự án xưởng đóng tàu.
Và các dịch vụ hậu cần nghề cá tại huyện Đông Hòa của một doanh nghiệp tại địa phương.
Dự án gồm xưởng đóng mới và sửa tàu, quy mô 60 ụ tàu, kho ngư lưới cụ, kho hàng.
Xưởng gia công cơ khí điện, bãi chứa gỗ, kho xăng dầu, nhà điều hành và các hạng mục khác.
Với kinh phí hơn 33 tỷ đồng, dự kiến đi vào hoạt động giai đoạn 1 trong tháng 6 năm 2020.
Phú Yên mình chưa có cái cơ sở để mà đóng những sửa chữa những con tàu lớn.
Chính vì vậy mà mình có ý tưởng đó để phục vụ cho ngư dân ở trong địa phương.
Gần hơn và cái nhu cầu của ngư dân không phải cần đi lại ở tỉnh xa tốn kém hơn.
Giai đoạn 2 thì khi mình đóng tàu vỏ thép thì lúc đó mình sẽ triển khai một cái bước.
Giai đoạn 2 là phải xin cấp phép tàu vỏ thép.
Tức là lúc đó thì ngư dân của Phú Yên mình có nhu cầu thì mình sẽ giai đoạn 2 mình sẽ xin phép.
Để mà đóng thêm cái tàu vỏ thép.
Đến nay Phú Yên đã có 8.
Tàu cá công suất lớn được đóng theo Nghị định 67 của Chính phủ.
Gồm 4 tàu vỏ gỗ và 4 tàu vỏ thép.
Nhưng tất cả các tàu vỏ thép đều được đóng tại các tỉnh khác chứ không phải tại Phú Yên.
Việc sớm đưa vào hoạt động cơ sở đóng, sửa chữa tàu thuyền của xí nghiệp đóng tàu cá Hùng Thi.
Sẽ mở ra hướng phát triển mới cho ngành đóng tàu thủy tại địa phương.
Đồng thời tạo thuận lợi cho ngư dân trong và ngoài tỉnh đóng mới.
Sửa chữa tàu thuyền hiện đại, công suất lớn, đủ điều kiện cạnh tranh đánh bắt thủy sản ở các vùng biển xa.
Bảo vệ ngư trường và chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.